các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Nữ diễn viên còn đăng tải hình ảnh mà cô khẳng định là người thật việc thật, đính kèm thông tin cá nhân của nữ bệnh nhân bên dưới bài viết và nói tới câu chuyện của một người phụ nữ bị ung thư đầu mặt, sau 4 tháng nhờ nuốt giun và sám hối đã khỏi bệnh hoàn toàn.
Dưới phần bình luận, nhiều cư dân mạng bày tỏ sự bất bình và nhắc nhở nữ diễn viên cẩn trọng và cân nhắc phải có cơ sở khoa học chính xác trước khi đưa ra thông tin về y tế, sức khỏe tới đông đảo khán giả đang theo dõi fanpage của cô.
Vậy thực hư câu chuyện giun đất chữa được từ Covid-19 tới ung thư ra sao?
Theo đánh giá của Bộ Y tế, trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, lợi dụng tâm lý người dân, trên mạng xã hội lan truyền những thông tin không chính thống về các biện pháp điều trị COVID-19, trong đó có việc sử dụng địa long.
Đến thời điểm hiện tại, Bộ Y tế chưa cấp phép lưu hành cho bất kỳ sản phẩm chứa thành phần địa long nào có tác dụng hỗ trợ điều trị COVID-19.
Đồng thời, Bộ cũng chưa nhận được bất kỳ báo cáo khoa học nào.
Minh hiệu quả hỗ trợ điều trị COVID-19 của Địa Long. Bộ Y tế khuyến cáo, để đảm bảo an toàn, người dân không tự ý mua, sử dụng dược liệu, các sản phẩm từ dược liệu theo lời quảng cáo trên mạng xã hội khi thông tin chưa được kiểm chứng và chưa được cấp phép của cơ quan có thẩm quyền để tránh tiền mất tật mang.
Theo Dược điển Việt Nam, dược liệu địa long, tên gọi khác là giun đất, là toàn thân đã phơi hay sấy khô của con giun.
Địa long có thể dùng chữa sốt cao bất tỉnh, đau khớp, chân tay tê bại.
Bán thân bất toại.
Ho suyễn do phế nhiệt, phù thủng, tiểu ít, cao huyết áp.
Trong y học cổ truyền, địa long, giun đất tươi sống phải được chế biến, bào chế theo đúng phương pháp để loại bỏ độc tố cũng như ký sinh trùng, đạt tiêu chuẩn chất lượng mới trở thành vị thuốc địa long để sử dụng trong các bài thuốc cổ truyền.
Trước đó, một số trang mạng xã hội với hàng nghìn người theo dõi đã có những phát ngôn, đăng tải, chia sẻ thông tin không chính xác về tác dụng hỗ trợ điều trị COVID-19 của dược liệu địa long.
Bộ Y tế cho biết, việc lan truyền thông tin thất thiệt về tác dụng phòng chống COVID-19 của dược liệu không chỉ làm rối loạn thị trường của dược phẩm Địa Long mà còn phá vỡ những thành quả phòng chống dịch bệnh của cả nước.
Theo bác sĩ Trần Thị Hải Ninh, trưởng khoa nội tổng hợp Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, đến nay không có bằng chứng khoa học nào về tác dụng của địa long, giun đất trong điều trị COVID-19.
Chúng tôi cũng không khuyến cáo bệnh nhân sử dụng.
Gần đây, bệnh viện được nhà sản xuất tặng một số sản phẩm có chứa địa long cùng các loại thực phẩm chức năng có tác dụng nâng cao thể trạng bệnh nhân, nhưng bác sĩ không bao giờ được quyền khuyến cáo những sản phẩm chưa có bằng chứng khoa học.
Hơn nữa, đông y tác dụng không nhanh nên có trường hợp nhà sản xuất trộn tân dược vào đông y hoặc người dùng nghe theo mách nước, sử dụng loại không rõ nguồn gốc bị trộn tân dược.
Kết quả bệnh không chữa khỏi lại dẫn đến suy gan hoặc nguy hiểm với sức khỏe.
Một chuyên gia về y học cổ truyền của Bộ Y tế cũng cho rằng giun đất có tác dụng hoạt huyết, không điều trị được cho COVID-19 nói chung.
Chỉ trường hợp bệnh nhân COVID-19 có cục máu đông mới cần hoạt huyết, nhưng số ấy rất ít trong tổng số bệnh nhân COVID-19 và không phải ai cũng có cục máu đông để chữa trị.
Chỉ nên sử dụng các thuốc theo khuyến cáo của Bộ Y tế và theo từng giai đoạn của bệnh nhân, chuyên gia này cho biết.
Theo Cục Quản lý Y Dược Cổ truyền.
Cục Quản lý Y Dược Cổ truyền, Bộ Y tế cũng chưa cấp.
Số đăng ký thuốc cổ truyền nào có thành phần địa long, giun đất, có tác dụng hỗ trợ điều trị COVID-19.
Cũng chưa nhận được bất kỳ báo cáo khoa học nào chứng minh hiệu quả hỗ trợ điều trị COVID-19 của Địa Long.
Theo đó, trước thông tin đang lan truyền trên mạng xã hội về việc sử dụng địa long để điều trị COVID-19.
Ông Trần Minh Ngọc, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Y Dược Cổ truyền, Bộ Y tế nêu rõ.
Hiện nay, Cục Quản lý Y Dược Cổ truyền chưa cấp số đăng ký thuốc cổ truyền nào có thành phần địa long.
Có tác dụng hỗ trợ điều trị COVID-19, cũng chưa nhận được bất kỳ báo cáo khoa học nào chứng minh hiệu quả hỗ trợ điều trị COVID-19 của địa long.
Đại diện Cục Quản lý Dược cổ truyền nhấn mạnh, việc một số người, nhất là người của công chúng.
Lan truyền các thông tin cách chữa bệnh COVID-19 chưa được kiểm chứng là hành vi vô cùng nguy hại đối với cộng đồng.
Lan truyền hướng dẫn uống giun đất tươi sống trực tiếp để hỗ trợ điều trị COVID-19 là phản khoa học.
Có thể gây ra những hậu quả khôn lường cho sức khỏe cũng như tính mạng của người dân. Người dân.
Cần tuyệt đối tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch bệnh của Chính phủ và Bộ Y tế quy định.
Thực hiện nghiêm quy tắc 5K, tiêm vaccine đầy đủ và tuân thủ giãn cách xã hội ở vùng dịch bệnh.
Đặc biệt cần chú trọng các biện pháp vệ sinh ăn uống, sinh hoạt, học tập, nghỉ ngơi, rèn luyện nâng cao sức khỏe.
Để đảm bảo an toàn, hiệu quả, người dân không tự ý mua, sử dụng dược liệu, sản phẩm thuốc.
Theo lời quảng cáo trên mạng xã hội khi thông tin chưa được kiểm chứng và chưa được cấp phép của cơ quan có thẩm quyền để tránh tiền mất, tật mang.
Giun đất trong Đông y Việt Nam.
Làm rõ hơn về thông tin dùng giun đất để chữa COVID-19, thầy thuốc nhân dân Đậu Xuân Cảnh, Chủ tịch Hội Đông y Việt Nam cho biết.
Địa long là giun đất, trong nông nghiệp là một sản phẩm được chế biến làm thức ăn cho chăn nuôi.
Trong Đông y, giun đất được chế biến làm thuốc được gọi với tên vị thuốc là địa long, có tác dụng chính là phòng chống co giật, hạ sốt.
Điều trị khó thở trong các trường hợp hen phế quản, trị co giật trong bệnh động kinh, giúp huyết lưu thông tốt hơn, giảm đau nhức.
Hiện nay, các thầy thuốc đông y sử dụng địa long trong điều trị, nhưng không dùng đơn thuần một vị thuốc địa long mà tùy theo thể bệnh.
Tùy từng trường hợp bệnh cụ thể, giai đoạn bệnh mà chúng tôi kết hợp vị thuốc địa long với các vị thuốc khác để điều trị.
Về tác dụng của địa long đối với COVID-19, hiện chưa có bất kỳ một nghiên cứu hay bằng chứng khoa học nào chứng minh.
Thực tế lâm sàng điều trị, các thầy thuốc đông y thường hay dùng địa long điều trị khó thở trong hen suyễn.
Địa long có trong thành phần bài thuốc điều trị hen nhưng còn kết hợp thêm các vị thuốc khác như cam thảo, cát cánh, trần bì.
Về bản chất, địa long có tác dụng đối với cơ trơn phế quản, làm giảm co thắt cơ trơn phế quản.
Trong khi bệnh lý COVID-19, bệnh nhân bị viêm phổi, các phế nang cùng tiểu phế quản bị viêm, gây đông đặc phổi.
Làm phổi mất chức năng dẫn đến khó thở và giảm bão hòa oxy máu, chứ không phải chỉ là bệnh lý co thắt phế quản như trong hen suyễn.
Do vậy, bản chất hai bệnh hoàn toàn khác nhau, vì vậy không nên tùy tiện sử dụng mà cần có những nghiên cứu, đánh giá bài bản.
Khoa học về tác dụng của địa long đối với bệnh COVID-19.
Hơn nữa, ngày nay không ai sử dụng địa long sống để điều trị và chưa có bằng chứng rõ ràng về tác dụng của địa long sống.
Nên tôi khuyến cáo người dân không được nuốt sống địa long.
Khi nuốt sống địa long.
Nếu dịch axit trong dạ dày tiêu diệt địa long thì không sao. Nhưng nếu địa long không chết trong môi trường dịch axit của dạ dày.
Nó sẽ chui lên ống mật, gây các cơn đau quặn gan do giun ống mật rất nguy hiểm. Người bệnh cần đi cấp cứu ngay.
Cùng với đó, do môi trường sống trong đất chứa nhiều vi khuẩn nên khi nuốt sống địa long.
Các vi khuẩn này sẽ xâm nhập vào đường tiêu hóa, gây ra các bệnh lý về tiêu hóa cho người dùng.
Khi có bệnh, các thầy thuốc y học hiện đại và y học cổ truyền luôn sẵn sàng bên cạnh người dân.
Giúp người dân điều trị theo hướng dẫn của Bộ Y tế và Hội Đông y Việt Nam.
Người dân đừng tin vào những thông tin thất thiệt của những người không có chuyên môn.
Không có trách nhiệm đối với sức khỏe cộng đồng.
Người dân không nên tự ý sử dụng bất kỳ một vị thuốc nào.
Đặc biệt trong giai đoạn phòng chống dịch bệnh COVID-19 như hiện nay.
Mà cần có sự hướng dẫn của thầy thuốc để bảo vệ sức khỏe của mình và cộng đồng.
Về thông tin giun đất chữa ung thư, hiện nay những tác dụng của giun đất trong việc chữa trị căn bệnh ung thư.
Thì chưa có một kết luận nào chính xác.
Theo lương y Nguyễn Công Đức, nguyên giảng viên khoa Y học cổ truyền, Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết.
Giun đất chứa hàm lượng axit linoleic rất cao, cùng khoáng chất vi lượng chống oxy hóa selen.
Giúp tăng cường miễn dịch, nâng cao sức đề kháng trong cơ thể.
Đông y còn kê vị thuốc này để trị sốt rét, co giật, giải độc.
Tuy nhiên, hiện nay chưa có bất cứ một tài liệu nào nói về tác dụng của giun đất đối với việc chữa bệnh ung thư.
Với bài thuốc gồm giun đất, các loại đậu đen, đậu đỏ, rau ngót.
Nhiều người vẫn đang sử dụng với niềm tin sẽ chữa được bệnh ung thư.
Dẫu biết tâm lý của nhiều người bệnh là còn nước còn tát.
Nhưng các bài thuốc dạng truyền khẩu không có nguồn gốc rõ ràng.
Thiếu sự kiểm chứng có thể gây ra những tác hại mà ít ai lường trước được.
Tôi có nghe về bài thuốc chữa ung thư gồm giun đất, các loại đậu, rau bồ ngót.
Nhưng bài thuốc này không hề có một cơ sở khoa học nào.
Đó đều là những vị thuốc có vị ngọt, tính mát, thanh nhiệt, giải độc, hoạt huyết.
Tăng sức đề kháng của cơ thể chứ không có tác dụng trong việc chữa trị bệnh ung thư.
Như lời đồn thổi của nhiều người.
Người bệnh không nên biến mình thành chuột bạch và đùa giỡn với tính mạng của mình.
Lương y Nguyễn Công Đức nhấn mạnh.
Số lượng bệnh nhân ung thư ở Việt Nam hiện nay đang ở mức báo động.
Điều trị ung thư là cuộc chiến dai dẳng, cần sự kiên trì.
Chủ yếu dựa trên miễn dịch của chính bản thân người bệnh.
Tuy nhiên mới đây, các nhà khoa học Ba Lan cho biết.
Các loại vi khuẩn có trong ruột của loài giun đất có thể được sử dụng.
Để điều chế các loại thuốc phòng ngừa ung thư.
Theo các nhà khoa học, do đặc tính sinh sống và ăn các loại sinh vật dưới các lớp đất bẩn.
Nên giun đất có hệ miễn dịch rất phát triển.
Các loại vi khuẩn có trong ruột của sinh vật này chứa các thành phần.
Có khả năng chống lại các tế bào ung thư trong cơ thể người.
Đây là một đột phá trong việc tìm cách chữa bệnh ung thư.
Căn bệnh cướp đi sinh mạng của hàng chục nghìn người mỗi năm trên toàn thế giới.
Giáo sư Kay Jones, Viện Nghiên cứu Ung thư Anh cho biết.
Việc tìm ra các loại vi khuẩn có khả năng kìm hãm sự phát triển của các tế bào ung thư.
Là bước đầu tiên rất đơn giản.
Điều quan trọng nhất là làm thế nào để đưa các loại vi khuẩn này vào cơ thể người.
Và khiến chúng phát huy tác dụng.
Đây mới chỉ là những bước đầu trong nghiên cứu của giới khoa học thế giới nói chung.
Để tìm ra các phương pháp điều chế thuốc phòng ngừa và chữa trị căn bệnh ung thư.
Phát hiện này được coi là một bất ngờ lớn mang lại tin vui cho nhiều người bệnh.